Tại trụ sở chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm.
Đã chủ trì cuộc họp ban chỉ đạo về công tác an toàn thực phẩm năm 2020 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm hai nghìn hai mươi.
Tính đến hết tháng 11 năm 2020, toàn quốc ghi nhận hơn 120 vụ ngộ độc thực phẩm với hơn 2.600 người mắc, 30 người tử vong.
Đặc biệt số vụ ngộ độc thực phẩm độc hại ở khu công nghiệp, trường học, đám cưới, đám giỗ và tại gia đình tăng.
Số tử vong do ngộ độc rượu có methanol cũng tăng.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế cần vào cuộc kiểm tra sớm đối với các mặt hàng thực phẩm phục vụ cho dịp Tết sắp tới.
Cần đặt ra mục tiêu tất cả các sản phẩm nông sản, thực phẩm chủ yếu phải truy xuất 100% nguồn gốc.
Ban chỉ đạo thống nhất kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ từ năm hai nghìn.
Tất cả các loại nông sản thực phẩm tiêu thụ trong nước đạt tiêu chuẩn ngang với thực phẩm xuất khẩu.
Không có sự phân biệt hàng trong nước, hàng xuất khẩu.